Thành phố Hồ Chí Minh luôn chú trọng công tác thu hút đầu tư và xúc tiến thương mại.
Thu hút đầu tư để tăng nguồn lực cho sự phát triển và xúc tiến thương mại.
Để tạo nhiều cơ hội cho hàng hóa Việt đến với người tiêu dùng trong nước và quốc tế.
Đó là những nhận định được nêu ra tại hội nghị xúc tiến đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Câu chuyện thu hút đầu tư năm 2019 sẽ là nội dung chính của phần ý kiến và dư luận số phát sóng kỳ này.
Nhưng trước hết, mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức thời sự nổi bật trong tuần.

và dự kiến phát triển sắp tới là hai mươi ba khu công nghiệp khu chức xuất với quy mô sáu hectare
Nhưng mà chúng tôi vẫn chưa đáp ứng đầy đủ được các nhu cầu của nhà đầu tư.
Nhiều nhà đầu tư lớn đi tìm những cái vị trí đất lớn thì cũng chưa đáp ứng được.
Tuy nhiên thì cái vấn đề kẹt xe cũng là một cái vấn đề là khó khăn cho thành phố.
Là ảnh hưởng đến cái thời gian hoạt động đầu tư kinh doanh của các nhà đầu tư.
Về tổng thể các cơ chế chính sách là chúng tôi thấy là đã có.
Nhưng trong đó chúng tôi thấy còn hai cái điểm nghẽn trong đó.
Cái thứ nhất đó là chúng ta phải có cái hệ số sử dụng đất với cái chỉ tiêu dân số, quy mô dân số hợp lý.
Cái thứ hai là chúng ta phải làm sao để đạt sự đồng thuận của người dân.
Thì cái nguyên tắc là chúng ta phải giải quyết được.
Bài toán tạm cư, tái định cư tại chỗ cho cộng đồng dân cư ở đó.
Công khai minh bạch các dự án vẫn còn là nỗi lo của các nhà đầu tư.
Bởi họ vẫn còn gặp khó khăn trong việc tiếp cận các thông tin chi tiết.
Về các dự án kêu gọi đầu tư của thành phố như dự án gì, hình thức tham gia đấu thầu như thế nào.
Đầu mối liên hệ ra sao và lộ trình để đầu tư như thế nào, vân vân.
Chính vì không nắm bắt rõ những thông tin này đã làm cho các nhà đầu tư thờ ơ với các dự án.
Để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp và các nhà đầu tư.
Trong và ngoài nước, lãnh đạo và các ban ngành của thành phố đã tập trung lắng nghe.
Các ý kiến đóng góp, kiến nghị để các doanh nghiệp thuận lợi khi đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh. Tâm trạng của tôi cũng là tâm trạng chung của cái nhà đầu tư của thành phố Hồ Chí Minh hoặc là ở các tỉnh tới Hồ Chí Minh đầu tư.
chính vì không nắm bắt rõ những thông tin chi tiết về các dự án kêu gọi đầu tư
Tốt hơn thì chính là cái điều kiện để nâng cao năng lực cạnh tranh cho doanh nghiệp trong giai đoạn hội nhập hiện nay. Công tác cải cách hành chính, đưa ứng dụng công nghệ vào phục vụ để minh bạch thông tin.
Và xây dựng ra ban quản lý riêng cho từng loại dự án để đẩy nhanh tiến độ đã được chính quyền thành phố áp dụng.
Bởi năm 2019 được chọn là năm đột phá cải cách hành chính của thành phố.
Góp phần thúc đẩy phát triển bền vững nền kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Tại Sở Kế hoạch Đầu tư chúng tôi thì có một cái số hồ sơ mà coi như là chúng tôi trực tiếp là tiếp nhận và làm việc trực tiếp với nhà đầu tư.
Như là hồ sơ đăng ký kinh doanh, hồ sơ đăng ký đầu tư.
Nếu mà nhà tư khó khăn khi làm hồ sơ thì chúng tôi sẽ làm hồ sơ cho nhà tư.
Và chúng tôi là khuyến khích các nhà đầu tư là đăng ký online.
Chúng tôi ghép nhiều loại thủ tục vô trong một lần để nộp hồ sơ.
Và cái thời gian trung bình thì là chúng tôi là khoảng giảm 30%, quy định là 15 ngày nhưng chúng tôi chỉ giải quyết 10 ngày.
Để tiết kiệm hơn nữa thời gian của nhà đầu tư.
Phố đang trình cho Thủ tướng một cái quy trình mới về công tác bồi thường để đẩy nhanh tiến độ.
Từ 420 ngày sẽ rút ngắn còn 100 ngày thôi.
Quan điểm thành phố là công khai minh bạch và có đầu mối cụ thể.
Cho từng dự án. Chúng tôi đang suy nghĩ để có một cơ chế mới để chuẩn bị đất cho nhà đầu tư.
Chúng tôi đang thảo luận một cái quá trình để người dân có thể phối hợp cùng với các nhà đầu tư.
Cùng với nhà nước để tạo nên những cái khu đất trong đô thị để phát triển dịch vụ.
Phải suy nghĩ một cơ chế mới.
Chúng tôi cũng xây dựng thêm các khu công nghiệp.
Chúng tôi cố gắng từ năm 2020 trở đi.
Thì có thể chào hàng được những cái khu đất sẵn sàng cho các nhà đầu tư.
Chúng tôi đã và sẽ cam kết tiếp tục đối thoại với các doanh nghiệp, với công dân.
Ngoài cái đối thoại trực tiếp thì cái thông tin qua mạng cũng sẽ tiếp nhận.
Năm nay là tất cả các quận huyện Hồ Chí Minh.
Là thiết lập hệ thống nhận ý kiến người dân qua nhắn tin điện thoại di động.
Người dân nhắn tin thì trong vòng 2 tiếng đồng hồ.
Cái tin đấy phải được xử lý.
Trả lời cho người dân.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Bên cạnh công tác thu hút đầu tư thì công tác xúc tiến thương mại như một chân trụ nữa.
Giúp tạo nên những bước đi nhịp nhàng, vững chắc cho sự phát triển chung.
Thành phố Hồ Chí Minh nằm ở trung tâm vùng đồng bằng Nam Bộ.
Nơi có nền nông nghiệp phát triển với nhiều nông sản phong phú.
Thì việc thành phố tổ chức lễ hội trái cây Nam Bộ 2000.
Chính là một trong những hoạt động xúc tiến thương mại hiệu quả.
Nhằm giới thiệu cây trái trong toàn vùng đến với người dân và du khách.
Từ những lễ hội như thế sẽ có những sự giao lưu, hợp tác.
Để giới thiệu nông sản Việt đến với thị trường quốc tế.
Đây là sự kiện văn hóa du lịch quan trọng được tổ chức thường niên.
Của các ngành du lịch, công thương và nông nghiệp và phát triển nông thôn thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm giới thiệu quảng bá đến du khách trong và ngoài nước.
Biết những nét độc đáo và đa dạng chủng loại trái cây miệt vườn vùng sông nước Nam Bộ.
Qua nhiều chương trình đặc sắc, hấp dẫn với nhiều hoạt động nổi bật như.
Chợ nổi trái cây, hội thi trái ngon an toàn Nam Bộ, hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây.
Diễu hành trái cây khổng lồ kết hợp trình diễn thời trang với họa tiết trái cây, v.v.
Năm 2019 tiếp tục duy trì định hướng đã tổ chức suốt 14 năm qua.
Nhằm quảng bá, tôn vinh thành quả lao động của người nông dân Nam Bộ nói riêng.
Và người nông dân Việt Nam nói chung, đồng thời cũng nhằm quảng bá.
Giới thiệu thương hiệu trái cây Việt Nam, qua đó gắn liền với kích cầu du lịch.
Và quảng bá điểm đến thành phố Hồ Chí Minh, nơi hội tụ sản vật của mọi miền đất nước.
Chúng tôi cũng tổ chức những hoạt động kết nối những người nông dân đã đoạt giải.
Tại hội thi trái ngon an toàn Nam Bộ với các siêu thị, các trung tâm thương mại.
Nhằm thắt chặt cái mối quan hệ giữa nhà nông, nhà sản xuất, nhà phân phối và người tiêu dùng.
Và qua đó cũng góp phần tạo đầu ra, giúp cho người nông dân yên tâm sản xuất.
Để kích cầu tiêu dùng và quảng bá các loại trái cây Việt.
Ban tổ chức đã chuẩn bị khoảng 1.000 tấn trái cây an toàn, được mua trực tiếp từ các nhà vườn.
Gồm các loại trái cây có thương hiệu, đặc sản nổi tiếng trong nước như mận An Phước.
Sầu riêng Chính Hòa, nhãn xuồng, dâu Hạ Châu, bưởi da xanh Ba Rô, Mần Hậu, xoài cát Hòa Lộc.
Nhãn thạch kiệt, nhãn quế, cam mật, đường thốt nốt, ổi xá lị, xoài hồng, nước.

đặc sản nổi tiếng trong nước như mận an phước

Kích cầu tiêu dùng và mở rộng thị trường trái cây Việt.
bang tổ chức đã chuẩn bị khoảng một nghìn tấn trái cây việt

Trái cây nó tương đối là lớn.

sầu riêng chín hòa nhãn xuồng dâu hạ châu bưởi da xanh barô

để kích cầu tiêu dùng và mở rộng thị trường trái cây việt
Được người tiêu dùng thực sự chấp nhận thì nhà vườn phải áp dụng đúng theo quy trình sản xuất VietGAP từ khâu sản xuất đến khâu thu hoạch.
Bởi từ nhiều năm nay, trái cây Nam Bộ đã bị mất thị phần trong nước vì lạm dụng hóa chất, thuốc trừ sâu, thuốc kích thích tăng trưởng, hóa chất giữ tươi trái cây, vân vân.
Lễ hội trái cây Nam Bộ là nơi để các nhà vườn, các thương lái giới thiệu quy trình sản xuất cũng như thu hoạch, bảo quản thực sự sạch, an toàn cho người tiêu dùng hiểu rõ.
nếu trái cây nam bộ là nơi để các nhà vườn các thương lái giới thiệu quy trình sạch hóa chất giữ tươi trái cây v v
Chúng tôi đưa những cái dự án để phát triển thành những cái vùng sản xuất tập trung để mà đưa cái sản lượng trái cây lên. Một mặt nữa là chúng tôi sẽ đưa những.
qua đó hiện nay chúng tôi cũng đã kết nối được một số nhà doanh nghiệp xuất khẩu những nhà doanh nghiệp tiêu thụ trong nước những nhà doanh nghiệp chế biến
Lễ hội năm nay còn xuất hiện nhiều loại giống trái cây ngoại được trồng tại vùng đất Nam Bộ, cho kết quả rất khả quan.
Có hương vị thu hút người tiêu dùng và phục vụ xuất khẩu như giống xoài Đài Loan, xoài xuất xứ từ Mỹ, có hương vị thơm ngọt, được trồng ở tỉnh Tiền Giang, tỉnh Đồng Nai, dâu Thái trồng ở tỉnh Sóc Trăng, vân vân.
Lễ hội sẽ kéo dài đến hết ngày 31 tháng 8 tại khu du lịch văn hóa Suối Tiên.
Đây được xem là cơ hội tốt để trái cây Việt mở rộng quảng bá đến du khách trong và ngoài nước, góp phần nâng tầm giá trị thương hiệu cho trái cây Nam Bộ nói riêng và Việt Nam nói chung.